Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 12 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên cũng đã tuyên phạt 6 trong số 9 bị cáo mức án cao nhất là tử hình bao gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả. Bị cáo Phạm Văn Dũng chịu mức án 10 năm tù về tội hiếp dâm, bị cáo Cầm Văn Trương 9 năm tù về tội hiếp dâm, Bùi Thị Kim Thu 3 năm tù về tội không tố giác tội phạm. Phiên tòa phúc thẩm dự kiến diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 6. Sáng nay, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiếp nhận bị can Văn Trọng Nghĩa, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, lừa đảo bằng sổ đỏ giả, bán cả dãy nhà trọ của cha mẹ.
Từ đội truy nã tội phạm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng để tiếp tục thụ lý điều tra. Trước đó, ngày 9 tháng 6, Công an quận Ngũ Hành Sơn ra quyết định truy bắt Văn Trọng Nghĩa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, cha mẹ Nghĩa xây lên một dãy nhà trọ cho thuê trên một lô đất.
Bị can đã nảy sinh ý định làm giả giấy tờ lô đất để lừa đảo.
Nghĩa lên mạng xã hội đặt làm sổ đỏ giả, sau đó giao bán dãy trọ của cha mẹ.
Một nạn nhân đã tin và được Nghĩa dẫn đi xem dãy nhà trọ và đặt cọc 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ ra công chứng, nạn nhân nghi ngờ nên nhờ người kiểm tra thì phát hiện sổ đỏ bị làm giả.
Trong quá trình giải quyết vụ việc, Nghĩa hứa trả lại tiền nhưng không thực hiện nên bị hại trình báo công an quận Ngũ Hành Sơn.
Bị khởi tố, đối tượng lừa đảo này bỏ trốn cho đến khi bị bắt giữ tại quận Ngũ Hành Sơn. Thuốc nổ được ví như thần chết bởi mức độ nguy hiểm của nó nếu không được quản lý chặt chẽ và sử dụng đúng mục đích. Vì vậy, vì nhiều nguyên
Sử dụng trái phép vật liệu nổ đối với ba bị cáo cùng chú huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Có bản án 26 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Thanh Phong 16 tháng tù giam và Nguyễn Thị Hoa 12 tháng tù giam về tội danh trên.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Lê Thị Có đã mua 6 kg thuốc nổ TNT về bán lại cho Nguyễn Thanh Phong thông qua Nguyễn Thị Hoa hai lần.
Tổng cộng 2 kg thuốc nổ, 10 kíp nổ, một đoạn dây cháy chậm dài khoảng 0,5 mét.
Nguyễn Thanh Phong đã sử dụng 0,9 kg thuốc nổ, 4 kíp nổ và 0,3 mét dây cháy chậm để đánh cá.
Số còn lại chưa kịp sử dụng thì bị bắt quả tang và thu giữ.
Bà má bà bị tai biến bên này một chỗ rồi con nó bị tàn tật đó, rồi không có tiền cũng bí quá.
Của bị cáo nó kém, thấp kém nên cũng không am hiểu về pháp luật mấy.
Anh cũng hiểu bây giờ thiệt ra vô ở trong.
Trại tạm giam rồi mình mới biết là công việc mình mua bán là vật liệu nổ là nó ảnh hưởng đến vi phạm đến nhà nước.
Sự to lớn rồi giờ bị cáo hối hận.
Vì không hiểu biết, vì khó khăn là lý do chung nhất mà những kẻ mua bán thuốc nổ biện minh cho hành động của mình.
Không ít vụ việc lén lút tàng trữ, vận chuyển, mua bán thuốc nổ và phụ kiện kích nổ.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Định phát hiện triệt xóa trong thời gian vừa qua.
Gần đây, vào ngày năm tháng 12 năm hai nghìn.
Đối tượng Thông, chú huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, điều khiển chiếc xe máy mang theo 300 kíp nổ.
Và gần 50 mét dây cháy chậm đi từ Quảng Nam đến huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định thì bị bắt giữ. Biết xe rồi nhưng mà bây giờ nó khi hối hận thì nó đã muộn mất. Chứ đánh đổi một cái đánh đổi bao nhiêu mà thành tiền thì cũng bộ thấy có mấy triệu bạc mà đánh đổi, nói chung vô đây trong từng ngày từng ngày đến từng ngày từng ngày thì cũng bộ biết cái đây cũng đau buồn chứ không có là mua.
Vật liệu nổ là thuốc nổ TNT, kíp nổ dây cháy chậm nhằm mục đích là để sử dụng và đánh bắt cá.
Việc am hiểu người ta là về pháp luật là không đảm bảo như thế.
Tuy nhiên cái hậu quả để đánh bắt cá như thế là có thể ảnh hưởng đến cái môi trường sinh thái.
Làm tận diệt đến nguồn lợi thủy sản và ảnh hưởng đến cái nền an ninh quốc gia.
Cũng như có thể ảnh hưởng đến cái tính mạng sức khỏe quá trình sử dụng nó.
Hiện tại đang trong đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bình Định đang ra sức tuyên truyền, vận động người dân.
Nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật, tự giác chấm dứt ngay mọi hành vi sai phạm liên quan đến vật liệu nổ. Góp phần.
Giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử bị cáo Trần Ngọc Phúc.
Hay còn gọi là Phúc XO và 12 đồng phạm về các tội danh là chứa chấp sử dụng ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Trần Ngọc Phúc còn gọi là Phúc XO, 37 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Nguyễn Phước Thịnh, Đỗ Văn Giỏi, Nguyễn Thanh Xuân, Cao Văn Thịnh, Đỗ Quốc Thịnh, Đinh Văn Đức, Lê Văn Dương Em.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm truy tố về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo khoảng 2 điều 256 Bộ luật hình sự năm 2015 có mức phạt đến 15 năm tù.
Trần Ngọc Tài, 24 tuổi, em trai Phúc XO, Đặng Trung Nghĩa, Trần Thị Quỳnh, Nguyễn Thị Mộng Đan.
Bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, riêng Nguyễn Văn Sang bị truy tố về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, để lôi kéo khách tăng doanh thu, Phúc cho khách đến quán karaoke XO Paron.
Đường Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm thuê phòng hát karaoke để chơi ma túy.
Ngày 10 tháng 4 năm 2019, cơ quan chức năng kiểm tra hành chính quán karaoke phát hiện.
Phúc và đàn em cho thuê địa điểm để nhiều người đến hát karaoke và sử dụng ma túy.
Kết quả kiểm tra cho thấy 19 khách tại các phòng hát karaoke dương tính với ma túy.
Cơ quan chức năng khám xét nơi ở của Phúc, phát hiện và thu giữ của Tài, em trai Phúc.
Nhiều gói ma túy và nhiều công cụ hỗ trợ khác. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến một đơn tố cáo, ngày 16 tháng 6, Công an tp Hcm đã phát lệnh truy tìm đối tượng.
Là Bùi Xuân Huấn, 35 tuổi, quê tỉnh Yên Bái, tức là Huấn Hoa Hồng mà nhiều người biết đến trên mạng xã hội.
Trên mạng xã hội Facebook, Huấn Hoa Hồng được khá đông dân mạng biết đến.
Thông qua hàng chục video livestream khoe tiền vàng và chơi với giới giang hồ.
Theo video, Huấn tỏ ra ngông nghênh xem thường pháp luật, nhiều lần phóng xe trên đường không đội nón bảo hiểm.
Lần lượt thách thức lực lượng chức năng khi bị dừng xe kiểm tra.
Tháng 5 năm 2020, Huấn bị Cục Xuất bản In và Phát hành Bộ Thông tin Truyền thông.
Xử lý về hai ấn phẩm giống sách có tên Đệ nhất kiếm tiền và Bí kíp kinh doanh online.
Tự xuất bản và bán ra thị trường với giá gần 800.000 đồng.
Trước đó, Bùi Xuân Huấn hai lần bị công an phát hiện dương tính với ma túy.
Và phải đi cai nghiện bắt buộc lần lượt vào tháng 9 năm ngoái ở thành phố Hồ Chí Minh và tháng 3 năm nay tại tỉnh Lào Cai.
Kính thưa quý vị, những ngày qua thì nhiều gia đình đã phát đi thông báo là tìm kiếm con em mình.
Vốn là sinh viên một số trường đại học ở tp hcm, bỗng dưng mất tích.
Và những vụ mất tích bí hiểm này thì được cho là có liên quan đến các hoạt động đa cấp biến tướng.
Cụm từ team khởi nghiệp 360 được nhắc đến liên tục những ngày vừa qua.
Bởi có liên quan đến sự mất tích của các em sinh viên.
Tại một số trường đại học ở tp hcm. Sau khi tham gia các khóa học này.
Một số em sinh viên đã về nhà xin tiền gia đình với số tiền hàng trăm triệu đồng để làm thủ tục đi du học.
Thì em vào đây chừng được 6 tháng thì em vừa làm bên Coca-Cola xong em nghỉ.
Thì em qua đây em làm thì tại vì trong môi trường Coca-Cola thì chắc chắn sẽ áp lực rồi.
thì họ so sánh hai môi trường với nhau em để thấy nó đúng
Và họ lấy cái tư tưởng như là phi thương bất phú và không kinh doanh không làm giàu.
Thì em trước giờ chưa bao giờ trải nghiệm hết cái đó hết.
Mà khi họ nói vậy thấy là hay nên là cũng bị tin theo chị, và trong vòng một năm đó thì em phải đi vay nợ rất là nhiều.
Mượn tiền gia đình, mượn tiền bạn bè cực kỳ nhiều.
thậm chí bây giờ khi em bước ra ngoài thì em bán thương lợi tới hai mươi triệu đồng
Với thủ đoạn dạy sinh viên về triết lý kinh doanh, làm giàu mà không cần khởi nghiệp.
Nhóm kinh doanh này có nhiều trụ sở đóng trên nhiều quận quyện ở địa bàn tp hcm.
Thông qua các thông tin đăng tải tuyển dụng việc làm bán thời gian.
Sinh viên liên lạc qua điện thoại sẽ có người hướng dẫn đến các địa điểm tư vấn tham gia khởi nghiệp.
Sau đó, bọn chúng dẫn dụ sinh viên mua những gói khởi nghiệp và gói chuyên nghiệp với giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Biết rất là nhiều tiệm cầm đồ gần đó rồi và họ chỉ dẫn người này chở người này ra tiệm cầm đồ thôi và mang tiền về. Thì khi mà như vậy họ sẽ dùng một nghệ thuật rất là hay, đó là nghệ thuật đẩy ra. Tức là chị chỉ cho em 10 phút thôi, nếu em không hoàn thành trong vòng 10 phút này, em không mang số tiền đó về đây thì cho dù em có cầm tiền chị cũng không cho em làm. Thì cái sự kích thích của sinh viên, họ lại máu lên nữa và họ phải làm nhanh chóng, họ lại cầm ba lô, họ chạy nhanh đi ra tiệm cầm đồ, họ cầm mang về cho kịp 10 phút đó, và bắt đầu sẽ ghi hóa đơn cho chị và gọi là xuất thẳng cho chị ngay đó. Thì nếu như đòi lại lúc đó thì chị không đòi được, tại vì đã xuất và đóng mất hết rồi. Có những người họ sẽ chốt nóng bằng.

đa số sinh viên được chốt cầm xe xong lên xốt tiền luôn đủ tiền họ sẽ tung hô chị
Phục hấp dẫn đó khiến không ít sinh viên rơi.